Tổng cục Dự trữ Nhà nước đã thông báo về hoạt động xuất cấp hàng dự trữ quốc gia cho các địa phương.
Để hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, dịch bệnh, cứu đói, các dự án trồng rừng.
Và học sinh vùng đặc biệt khó khăn trong năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, từ đầu năm đến nay, thực hiện các quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Tổng cục Dự trữ Nhà nước đã xuất cấp gần 120.500 tấn gạo.
Với tổng trị giá khoảng 1.186 tỷ đồng để hỗ trợ nhân dân các địa phương.
Và xuất 5.000 tấn gạo viện trợ cho Cuba.
Cũng trong năm 2018, Tổng cục Dự trữ Nhà nước còn xuất cấp vật tư, thiết bị cứu hộ cứu nạn.
Để phục vụ công tác phòng chống thiên tai và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Với tổng giá trị xuất cấp khoảng 302,35 tỷ đồng.
Các công tác xây dựng kế hoạch phân bổ, phối hợp, kiểm tra, giám sát.
Đều được thực hiện đầy đủ, kịp thời, đúng đối tượng.
Giúp nhân dân các vùng khó khăn ổn định đời sống, phát triển sản xuất.
Góp phần bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Bảo đảm sự ổn định cho phát triển kinh tế.